Cũng theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông cung cấp, trên tuyến đường bộ, Cảnh sát Giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện xử lý hơn 9.700 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 20 tỷ đồng.
Trong số các trường hợp vi phạm được phát hiện trên tuyến đường bộ, có hơn 1.600 trường hợp điều khiển phương tiện giao thông cơ giới vi phạm về nồng độ cồn, bị phạt tiền gần 8 tỷ đồng.
Về vấn đề ùn tắc giao thông, phương tiện tham gia giao thông bình thường, không xảy ra ùn tắc.